Căn cứ các quy định hiện hành, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cũng vừa quyết định cấp gạo hỗ trợ cho 21.706 học sinh đang học học kỳ 1 năm học 2019-2020 tại 241 trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học thuộc đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ theo quy định tại Nghị định số 116 của Chính phủ.
Mức hỗ trợ là 15 kg gạo một tháng cho một học sinh. Tổng số lượng gạo hỗ trợ học kỳ 1 là hơn 1 triệu kg. Nguồn gạo hỗ trợ lấy từ nguồn dự trữ quốc gia. Cùng với quyết định hỗ trợ gạo nói trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các đơn vị cấp gạo hỗ trợ kịp thời cho học sinh, bảo đảm đúng đối tượng, đúng định mức theo quy định.